Vừa bị cơ quan chức năng tỉnh Đắk Nông khởi tố. Vào ngày hôm qua, thông tin từ Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Đắk Nông cho biết vừa phê chuẩn quyết định khởi tố bị can đối với Lê Văn Tĩnh, sinh năm 1985, trú tại tỉnh Đồng Nai, về hành vi sản xuất mua bán hàng giả. Bị can Tĩnh là đối tượng thứ 31 bị khởi tố trong đường dây sản xuất và tiêu thụ xăng giả liên quan đến đại gia Trịnh Sướng.
Từ giữa năm 2017 đến cuối tháng 1 năm 2019, bị can Tĩnh đã nhiều lần chở dung môi từ Cần Thơ về giao cho các cây xăng tỉnh Đắk Nông để pha chế xăng A95 giả bán ra thị trường.
Ngoài ra, theo điều tra, Tĩnh còn nhiều lần trực tiếp pha chất bột màu để chế xăng giả dưới sự chỉ đạo của một số đối tượng khác.
Từ năm 2017 đến ngày bị bắt, các đối tượng trong đường dây mua bán xăng giả liên quan đến đại gia Trịnh Sướng.
Đã mua bán dung môi, chất làm tăng chỉ số ốc tan với số tiền khoảng 4.200 tỷ đồng.
Các đối tượng đã đưa ra thị trường để tiêu thụ hơn 400 triệu lít xăng giả, thu lợi bất chính hàng nghìn tỷ đồng.
Công an tỉnh Đắk Nông cho biết vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam.
Cù Văn Soạn sinh năm 1982, trú tại thị trấn Đức An, huyện Đắk Song về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Từ năm 2018 đến nay.
Cù Văn Soạn là cán bộ chi nhánh văn phòng đăng ký đất đai huyện Đắk Song.
Do có ý định chiếm đoạt tiền của ngân hàng.
Nên Soạn đã thỏa thuận với một số đối tượng để cung cấp thông tin cá nhân cho mình.
Lợi dụng nhiệm vụ quyền hạn được giao.
Soạn đã làm giả các giấy tờ liên quan đến 6 thửa đất trên địa bàn huyện Đắk Song.
Rồi đưa cho các đối tượng mang đi thế chấp vay vốn tại Ngân hàng Thương mại Cổ phần Công Thương chi nhánh Đắk Nông.
Tổng cộng số tiền các đối tượng chiếm đoạt là 2,94 tỷ đồng và cho Cù Văn Soạn vay lại 1 tỷ đồng.
Vụ việc đang được cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Nông tiếp tục điều tra làm rõ.
Vào chiều qua, Tòa nhân dân tỉnh Vĩnh Long mở phiên tòa phúc thẩm xét xử hai bị cáo về tội trộm cắp tài sản.
Các đối tượng này đều từng có tiền án về các tội trộm cắp tài sản và che giấu tội phạm.
Theo cáo trạng vào ngày 28 tháng 12 năm 2018.
Phạm Văn Nhân chú xã Long Phú, huyện Tam Bình, tỉnh Vĩnh Long và Nguyễn Hoàng Ân chú xã Tân Cuối, huyện Bình Tân.
Đã đột nhập vào nhà người dân ở xã Long Phú, huyện Tam Bình, lấy trộm tài sản gồm tiền Việt Nam, ngoại tệ, dây chuyền vàng.
Trị giá gần 152 triệu đồng chia nhau tiêu xài.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử nhận định mức án 3 năm tù mà tòa cấp sơ thẩm tuyên trước đó.
Đã tương xứng với hành vi phạm tội của các bị cáo gây ra nên đã bác đơn kháng cáo của bị hại và giữ nguyên mức án sơ thẩm.
Hôm qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Mai Sơn, tỉnh Sơn La đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can, tạm giam 4 đối tượng về hành vi cố ý gây thương tích.
Các đối tượng bị bắt là Nguyễn Thị Thảo, Nguyễn Thái Sơn cùng chú tại tỉnh Bắc Giang, Nguyễn Trọng Công, chú tại thị xã Từ Sơn, tỉnh Bắc Ninh.
Và Lưu Vĩnh Phát, chú tại thị xã Bình Minh, tỉnh Vĩnh Long.
Trước đó, do mâu thuẫn với Lê Phương Huy, chú tại huyện Mai Sơn, tỉnh Sơn La trong việc thu mua nông sản.
Ngày 19 tháng 8, Thảo và Phát đã thuê Sơn và Công lên huyện Mai Sơn để chém anh Huy nhằm gây sức ép và dằn mặt nạn nhân.
Được biết, Nguyễn Thái Sơn đã có một tiền án về tội cướp tài sản, Nguyễn Trọng Công có một tiền án về tội giết người.
Cả hai vừa ra tù vào quý 2 năm 2019. Sau khi đã xác định nhà bị hại là anh Huy thì Công và Sơn.
Đi taxi đến tận nhà anh Huy. Sau tiếp theo là Sơn đã dùng dao chém ba nhát liên tiếp vào người Huy gây thương tích.
Sau đó là các đối tượng nhanh chóng tẩu thoát, bỏ trốn về Hà Nội.
Và Sơn đã khi đi qua cầu Nhật Tân thì Sơn đã ném con dao gây án xuống bờ sông để nhằm mục đích phi tang hung khí.
Hành vi của đối tượng Sơn và Công mà chém anh Huy thương tích là thủ đoạn đối tượng này rất manh động, liều lĩnh.
Thực hiện hành vi phạm tội ban ngày và đến tận nhà của bị hại để thực hiện hành vi phạm tội.
Ngay sau khi nhận được đơn trình báo của bị hại, chỉ sau 24 giờ đồng hồ.
Công an huyện Mai Sơn đã phối hợp với Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội Công an tỉnh Sơn La, Bắc Ninh và Bắc Giang.
Nhanh chóng xác minh làm rõ các đối tượng.
Tại cơ quan công an, các đối tượng đã thừa nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Cơ quan điều tra thì sẽ tiến hành điều tra xác minh và xử lý nghiêm các đối tượng có liên quan đến vụ án.
Tham mưu cho cấp ủy chính quyền địa phương trong cái việc tuyên truyền vận động bà con.
Chấp hành thực hiện nghiêm các quy định của pháp luật.
Cụ thể là trong việc mà kinh doanh buôn bán các mặt hàng nông sản trên địa bàn.
Không được để phát sinh, nảy sinh các cái vấn đề phức tạp về an ninh trật tự.
Theo cơ quan công an, các vụ án xuất phát từ những vụ tranh chấp trong làm ăn kinh doanh cũng xảy ra khá nhiều.
Nguyên nhân là do những mâu thuẫn về việc ăn chia tranh chấp tiền bạc.
Nếu các vụ việc này không sớm được phát hiện, xử lý sẽ là nguy cơ của những vụ thanh toán nhau giữa các băng nhóm.
Do đó người dân cần tự nêu cao ý thức, không dùng vũ lực để giải quyết mâu thuẫn, tránh vướng vào vòng lao lý.
Công an tỉnh Bến Tre vừa bắt quả tang một tụ điểm đánh bạc bằng hình thức đá gà ăn thua bằng tiền.
Khi lực lượng công an ập vào sân nhà Võ Văn Thắng sinh năm 1981, trú ấp Hữu Nhơn, xã Hữu Định, huyện Châu Thành, các đối tượng đánh bạc bỏ chạy.
Lực lượng công an đã kịp thời bắt được 10 đối tượng có liên quan, đồng thời tạm giữ tại khu vực đánh bạc và trên người các đối tượng gần 40 triệu đồng.
Hai con gà, 5 xe mô tô, một xe ô tô và nhiều tăng vật khác có liên quan.
Được biết tụ điểm đánh bạc này do Thắng tổ chức và hoạt động được hơn một tháng nay thì bị phát hiện.
Công an thị xã Bình Minh, tỉnh Vĩnh Long vừa ra quyết định khởi tố bị can và bắt tạm giam 2 tháng đối với Nguyễn Thành Nhân, 21 tuổi.
Trú tại xã Ngãi Tứ, huyện Tam Bình, tỉnh Vĩnh Long để điều tra về hành vi tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Trước đó vào tối ngày 25 tháng 6, Nguyễn Văn Lộc và Nguyễn Nhật Linh cùng chú tại xã Tân Phú, huyện Tam Bình, chở một cây mai đến nhà của Nhân tại xã Ngãi Tứ, huyện Tam Bình để bán.
Do quen biết từ trước và biết đây là mai trộm, Nhân vẫn đồng ý mua. Tại đây.
Lộc và Linh cho biết đã trộm được hai cây mai, nhưng do cây quá lớn nên hai đối tượng đã giấu một cây tại khu vực vườn hoang, xã Đông Thạnh, thị xã Bình Minh.
Sau khi thỏa thuận được giá, Nhân đồng ý mua hai cây với giá 8 triệu đồng và đưa trước cho Lộc 1 triệu đồng.
Khi Lộc đưa Nhân đến chỗ giấu cây mai còn lại để trở về thì bị người dân phát hiện và trình báo cơ quan công an.
Theo kết luận định giá tài sản thì hai cây mai vàng trên có trị giá khoảng 38 triệu đồng.
Tại cơ quan công an, Nhân đã thừa nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Hàng trăm thanh niên đi xe mô tô phân khối lớn tụ tập đua xe và cổ vũ đua xe trên quốc lộ 1A vừa bị lực lượng công an tỉnh Hậu Giang kịp thời ngăn chặn.
Theo đó, vào lúc 1 giờ sáng nay, các trinh sát hình sự phát hiện rất đông thanh niên đi xe mô tô và ô tô tụ tập dọc hai bên quốc lộ 1A.
Đoạn thuộc địa bàn xã Long Thạnh và Tân Long của huyện Phụng Hiệp chuẩn bị đua xe và cổ vũ đua xe.
Nhưng do trời mưa nên các đối tượng không tổ chức đua xe ngay mà cho người liên tục rảo dọc theo các tuyến quốc lộ để cảnh giới.
Đến gần 3 giờ sáng, khi trời vừa tạnh mưa thì hàng trăm xe mô tô phân khối lớn, đa số đã được độ lại và có cả xe ô tô.
Chở các đối tượng cổ vũ kéo ra quốc lộ phóng như bay từ xã Long Thạnh, huyện Phụng Hiệp về hướng thị xã Ngã Bảy thì bị lực lượng làm nhiệm vụ vây bắt.
Nhiều đối tượng đâm xe vào nhà dân, thậm chí là vứt xe xuống sông nhưng không thoát.
Đến sáng nay, 140 đối tượng, 116 xe mô tô và 4 xe ô tô đến từ nhiều tỉnh đồng bằng sông Cửu Long như Đồng Tháp, Vĩnh Long, Sóc Trăng, Cần Thơ.
Được đưa về trụ sở cơ quan công an để phục vụ công tác điều tra.
Cuối tháng 6 năm 2019, Công an huyện Yên Thành nhận được đơn tố giác của ba công dân trú tại thị trấn Yên Thành với nội dung.
Trong thời gian từ tháng 8 năm 2018 đến tháng 4 năm 2019, thông qua hoạt động đáo hạn ngân hàng đã bị Phạm Thị Thủy sinh năm một nghìn chín trăm.
Nhân viên Ngân hàng Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn huyện Yên Thành, cùng với Bùi Thị Oanh, sinh năm 1990.
Chú tại xã Hợp Thành, Yên Thành, lừa đảo nhằm chiếm đoạt tiền của anh Phan Trọng Thanh số tiền 1,8 tỷ đồng, của anh Nguyễn Công Hải 1,7 tỷ đồng.
Sau khi tiếp nhận thông tin, công an huyện Yên Thành đã xác minh và xác định có dấu hiệu tội phạm. Đơn vị đã xác lập chuyên án để đấu tranh làm rõ.
Theo đó, lợi dụng nghề nghiệp là cán bộ tín dụng của ngân hàng Agribank Yên Thành và để tạo lòng tin với khách hàng, Phạm Thị Thủy đã tự tạo ra các bộ hồ sơ đáo hạn ngân hàng giả.
Thủy đã chỉ đạo Oanh tìm các cá nhân cho vay tiền để đáo hạn ngân hàng, sau đó chiếm đoạt số tiền của họ.
Tin tưởng Thủy là một cán bộ ngân hàng nên là tôi đã tiến hành chuyển tiền cho Thủy để Thủy tiến hành hứa hẹn với tôi là đáo khế cho khách hàng. Nhưng mà sau một thời gian là tôi làm việc với Thủy thì Thủy không chuyển tiền được trả lại cho tôi. Những lần tôi chuyển tiền mặt và lại những lần tôi chuyển qua tài khoản là tính tổng cả cả là thành 14 lần.
Tổng số tiền của tôi là dần dần là nó đã đọng lại được, đọng lại của trong chị Thủy là trong tài khoản của chị Thủy là và những lần tôi đưa tiền mặt là cả cả là tính tổng là 1 tỷ 800 triệu đồng.
Do thời gian diễn ra tương đối dài, các đối tượng có nhiều thủ đoạn để đối phó với cơ quan công an, nên quá trình điều tra, công an huyện Yên Thành đã gặp rất nhiều khó khăn.
thủy không truyền tiền được trả lại cho tôi những lần tôi truyền tiền mặt và những lần tôi truyền qua tài khoản của chị thủy và những lần tôi truyền qua tài khoản của chị thủy
thủy không truyền tiền được trả lại cho tôi những lần tôi truyền tiền của chị thủy và những lần tôi truyền qua tài khoản của chị thủy
Cơ quan điều tra đã chứng minh làm rõ hai đối tượng này thực hiện chót lọt 21 vụ lừa đảo, chiếm đoạt số tiền hơn 5 tỷ đồng từ các nạn nhân.
Hiện chuyên án đang được tiếp tục điều tra mở rộng.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Đối tượng Trần Thị Kim Loan sinh năm 1964, hộ khẩu thường trú tại Thanh Bồ, phường Thuận Phước, quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng.
Có nốt ruồi cách 1 cm dưới đuôi mắt phải.
Đối tượng Huỳnh Ngọc Đức, sinh năm 1970, hộ khẩu thường trú tại 207/6 Lê Duẩn, phường Tân Chính, quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng.
Có sẹo chấm 1,2 cm trên sau đầu lông mày phải.
Và đối tượng La Kiến Giang sinh năm 1961, hộ khẩu thường trú tại 2.
82/3C Nguyễn Tri Phương, phường 4, quận 10, tp hcm.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để đảm bảo an toàn, hết sức lưu ý quý vị, tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.